Công tác y tế, cung ứng điện an toàn, vệ sinh môi trường, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, hướng dẫn thẩm định cấp phép cho các hoạt động của đại lễ.
Hỗ trợ nguồn nhân lực thanh niên, học sinh, sinh viên tình nguyện tham gia lễ thắp nến hoa đăng cầu nguyện vì hòa bình, tổ chức các hoạt động đại lễ Phật đản trên địa bàn.
Đại lễ Vê sát Liên Hợp Quốc 2019 dự kiến diễn ra từ ngày mười đến ngày 15 tháng 5 năm hai nghìn mười chín.
Tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Chùa Tam Trúc, huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Với hơn 10.000 người tham dự đến từ hơn 100 quốc gia, vùng lãnh thổ trên toàn thế giới và du khách thập phương.
Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ban Thường vụ Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức lễ phát động hưởng ứng chủ đề năm 2000.
An toàn cho phụ nữ và trẻ em. Đây là một trong những hoạt động thực hiện đề án 938 tuyên truyền, giáo dục, vận động.
Hỗ trợ phụ nữ tham gia giải quyết một số vấn đề xã hội liên quan đến phụ nữ giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Của Thủ tướng Chính phủ. Chủ đề có những nội dung như an toàn từ gia đình, trong trường học và trong môi trường xã hội.
Phòng ngừa bạo lực và xâm hại phụ nữ trẻ em, phòng chống tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Phòng chống tai nạn thương tích, đuối nước, tai nạn giao thông, tệ nạn xã hội, phòng chống bạo lực học đường.
Phòng chống suy dinh dưỡng, chăm sóc sức khỏe, an toàn cho phụ nữ và trẻ em về môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
An toàn trong môi trường mạng, hướng tới xây dựng môi trường mạng lành mạnh an toàn tại Việt Nam, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tại buổi lễ phát động, đại diện Ban Thường vụ Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Nam đã kêu gọi các cấp hội, cán bộ, hội viên phụ nữ trên địa bàn toàn tỉnh.
Nâng cao nhận thức, phát huy vai trò trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền địa phương, toàn xã hội và gia đình, đặc biệt là tổ chức hội, hội viên phụ nữ.
Thực hiện các hoạt động đảm bảo về an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Trong hai ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng 3 năm 2019, tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Công nghệ Thông tin và Cục Hợp tác Quốc tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Hiệp hội các nhà cung cấp công nghệ giáo dục Anh Quốc và Công ty cổ phần mạng trực tuyến Việt Sinh đồng tổ chức triển lãm công nghệ giáo dục quốc tế Best Việt Nam 2015.
Sự kiện là sự tiếp nối thành công của các sự kiện BETT London, BES.
Châu Á tại Malaysia và BETT Dubai tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, thu hút gần 60 doanh nghiệp công nghệ giáo dục trong và ngoài nước tham gia.
Trong đó có 30 doanh nghiệp đến từ Anh Quốc, Israel, Singapore.
Chúng tôi sẽ cố gắng để đưa các chương trình giáo dục phù hợp và phối hợp với Việt Nam để nâng cao chất lượng hiệu quả đào tạo.
Hy vọng trong thời gian tới, lĩnh vực giáo dục của hai nước sẽ có sự phát triển tốt, đáp ứng được giáo dục 4.0.
Sự kiện là một trong các hoạt động của ngành giáo dục.
Về đẩy mạnh hợp tác quốc tế, giới thiệu các giải pháp công nghệ tiên tiến và công nghệ thông tin áp dụng trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Nhằm triển khai có hiệu quả quyết định số 117 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý và hỗ trợ các hoạt động dạy học.
Và chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường năng lực tiếp cận của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.

Theo thông tư mới nhất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, quy định về liên kết tổ chức thực hiện chương trình đào tạo cũng đã quy định, nhà trường và doanh nghiệp có thể liên kết tổ chức đào tạo, trong đó doanh nghiệp đảm nhận 40% chương trình đào tạo, các trường sẽ tập trung đào tạo các học phần, các mô đun thực hành cơ bản, còn lại doanh nghiệp chịu trách nhiệm đào tạo các mô đun kỹ năng nghề cho học viên.
Điều này cho thấy tính ứng dụng và thực tế trong quá trình đào tạo, hứa hẹn đem lại nguồn lao động đáp ứng được đòi hỏi của thị trường tốt hơn.
Công ty chúng tôi cũng đã tuyển dụng một số học sinh tốt nghiệp từ trường Cao đẳng nghề Cơ điện Hà Nội, trong đó có hai em được làm cho công ty mẹ tại Nhật Bản. Chúng tôi đánh giá các em được đào tạo tốt và phù hợp với nhu cầu của công ty.

Giết mổ trái phép là vấn đề nhức nhối tại Đồng Nai. Các lò này thường giết mổ lợn vào ban đêm và rạng sáng. Lợn giết mổ không qua kiểm dịch, không đảm bảo vệ sinh thú y. Có cơ sở dù đã bị xử phạt hành chính nhiều lần nhưng vẫn lén lút hoạt động. Tình trạng giết mổ trái phép khó dẹp bỏ triệt để là do lợi nhuận lớn, trong khi đó chế tài xử phạt nhẹ không đủ sức răn đe. Hiện dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện ở nước ta, nguy cơ xâm nhập vào Đồng Nai rất lớn do có thể xuất phát từ cơ sở giết mổ, đặc biệt là lò.
Giết mổ trái phép. Ngành chức năng tỉnh đang phối hợp kiên quyết xóa bỏ giết mổ lậu, bởi chỉ khi không còn giết mổ lậu thì người dân có lợn mắc bệnh mới không bán ra thị trường, tự nguyện đưa đi tiêu hủy.